Mặc dù là xã miền núi còn nhiều khó khăn, nhưng Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Mỹ Bằng.
Huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã làm tốt vai trò là trung tâm đoàn kết.
Tuyên truyền để toàn dân hợp lòng, phát huy nội lực xây dựng nông thôn mới.
Nhờ vậy, Mỹ Bằng đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí và trở thành một trong những xã đầu tiên.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Xã Mỹ Bằng có 25 thôn bản, 3.217 hộ, 12.159 nhân khẩu với 7 dân tộc sinh sống.
Mỹ Bằng cũng chính là nơi ghi dấu những trang sử hào hùng, nơi chứng minh cho mối tình hữu nghị đoàn kết.
Keo sơn của nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Xác định xây dựng nông thôn mới là trách nhiệm của toàn Đảng, toàn dân, của cả hệ thống chính trị.
Trong đó, Mặt trận Tổ quốc đóng vai trò rất quan trọng trong công tác tuyên truyền.
Vận động các tầng lớp nhân dân đoàn kết.
Phát huy sức mạnh, thực hiện thắng lợi chương trình nông thôn mới trên địa bàn toàn xã.
Đến các khu dân cư nắm bắt tình hình thực tế, nắm bắt tình hình thực tế để làm tốt công tác vận động để cho người dân hiểu. Và trong cái quá trình này thì nhiều hộ gia đình là người ta đã tự nguyện hiến đất để đóng góp tiền của vật chất để tạo điều kiện cho các thôn bản, các khu dân cư trên địa bàn toàn xã để hoàn thành được các cái chương trình mà đã.
Trong 5 năm qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Mỹ Bằng và các đoàn thể đã vận động cán bộ.
và nhân dân đóng góp gần 53 tỷ đồng trên 8 ngày công.
Nhiều hộ gia đình tự nguyện hiến đất làm gần 132 km đường bê tông, đạt 100% đường liên thôn.
Nội thôn được bê tông hóa, xây dựng 25 nhà văn hóa thôn.
Mỹ Bằng đang từng bước trên con đường đổi mới và phấn đấu đến năm 2020.
Thu nhập bình quân đầu người trong xã đạt trên 35 triệu đồng một người một năm.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo còn dưới 3%. Tiếp tục nâng cao được cái đời sống của nhân dân. Cụ thể là năm 2015 chúng tôi có cái thu nhập bình quân đầu người là trên 24 triệu đồng. Và hướng đến năm 2016 là chúng tôi phấn đấu lên 26 triệu 500 nghìn đồng thu nhập bình quân đầu người trên một năm đấy. Thế đến thời điểm này là trên 20 mô hình trang trại liên kết hộ. Và những cái mô hình trang trại liên kết hộ này là đã đóng góp một cái số lượng rất lớn sản phẩm hàng hóa ra thị trường. Cùng với đó, Mỹ Bằng sẽ tiếp tục.
nhiều hộ gia đình tự nguyện hiến đất làm gần năm mươi ba đường bê tông đạt một trăm linh đường liên thôn
nội thôn được bê tông xây dựng hai mươi năm nhà văn hóa thôn